đã tạm giữ hình sự sáu đối tượng
hầu hết các đối tượng này tuổi đời còn rất trẻ
cá biệt có những trường hợp đang trăm lứa tuổi hoặc trung học cơ sở
tức là dưới mười sáu tuổi
tại cơ quan công an các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm
Tích cực, bệnh viện dã chiến. Thưa quý vị, những ngày gần đây, số ca F0 tăng cao đột biến. Ngoài công tác tiêm vaccine, các địa phương khu vực đồng bằng sông Cửu Long hiện đang triển khai kế hoạch điều trị F0 không triệu chứng và cách ly F1 tại nhà. Tại tỉnh Bạc Liêu, thành phố Bạc Liêu đã xây dựng và ban hành kế hoạch về việc cách ly điều trị tại nhà người nhiễm COVID-19, F0 không triệu chứng theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh. Dự kiến sau khi chuẩn bị chu đáo các mặt,
Thành phố sẽ triển khai thực hiện thí điểm vào đầu tuần tới.
Tại Đồng Tháp, trong những ngày qua ghi nhận ca mắc COVID-19 tăng cao.
Riêng trong ngày 23 tháng 11 đã ghi nhận 597 ca.
Hiện nay địa phương đang điều trị là 5.508, trong đó có 405 trường hợp điều trị tại nhà.
Nơi cư trú, số còn lại đang điều trị tại cơ sở điều trị trên địa bàn.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp yêu cầu các địa phương.
Mạnh dạn vận dụng, xử lý các trường hợp đặc biệt trong công tác thu dung.
Điều trị F tại nhà, tạo thuận lợi cho bệnh nhân trong sinh hoạt.
Thành phố Quy Nhơn và tỉnh Bình Định vừa thành lập trạm y tế lưu động để điều trị F0 tại nhà.
Chủ động ứng phó trước diễn biến, chiều hướng phức tạp dịch bệnh COVID-19.
Giảm áp lực quá tải tại các cơ sở y tế.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Thị Phượng sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại 100.
Khu lao động thị trấn Lộc Bình, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Ngô Kim Oanh, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại 6.
Trên 151 Hùng Duệ Vương, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Đức Mạnh, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 29.
Trên 93 trên 81 đường Đà Nẵng, phường Lạc Viên, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm nay trở đi, không khí lạnh suy yếu nên các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến ít mưa.
Mức nhiệt trong ngày có xu hướng tăng nhẹ.
Tuy nhiên do xuất hiện trường gió phân kỳ nên nền nhiệt về đêm sẽ giảm khá sâu.
Ngày đêm giao động từ 13 đến 24 độ.
Riêng các tỉnh vùng núi, mức nhiệt thấp nhất còn giảm dưới ngưỡng 10 độ.
Quý vị và các bạn cần chủ động mặc ấm để đảm bảo sức khỏe trong đợt rét sâu này.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới cũng phổ biến ít mưa.
Sáng sớm có sương mù với nền nhiệt ngày đêm giao động từ 13 đến 25 độ.
Có nơi cao hơn, đêm và sáng trời rét.
Đáng lưu ý nhất vẫn là tình trạng sương mù vào lúc sáng sớm làm giảm tầm nhìn.
Người dân nên hạn chế tốc độ để đảm bảo an toàn.
Ở miền Trung từ ngày mai trở đi, tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Không khí lạnh yếu dần và nhiễu động gió đông cũng không còn.
Thì mưa giảm nhanh, phổ biến chỉ có mưa giải rác với lượng dưới 10 mm.
Cùng với đó thì nền nhiệt cũng tăng nhẹ với mức nhiệt độ giao động từ 16 đến 25 độ.
Trời chỉ rét nhẹ về đêm và sáng.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong đêm nay, ngày mai.
vẫn có mưa vừa đến mưa to với lượng mưa phổ biến từ năm mươi.
mm, sau đó mưa tạm thời giảm.
Nhưng từ chiều tối ngày 26, khi nhiễu động gió đông hoạt động mạnh trở lại.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng cả về diện và về lượng.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai chỉ có mưa vài nơi.
Nhưng từ đêm ngày 26 tháng 11 mưa sẽ tăng cả về diện và lượng.
Trong cơn rông cần đề phòng với lốc xoáy và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn giao động từ 18 đến 30 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ vẫn chịu ảnh hưởng của rìa Bắc rãnh xích đạo.
Nên tiếp tục có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to.
Đi kèm với đó là tố lốc và gió giật mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Nền nhiệt tại đây chưa có nhiều biến đổi.
Trưa chiều vẫn ở trong ngưỡng là 30 ba mươi ba độ.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm.
Theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.